Thưa quý vị, trong tuần, giá vàng thế giới và trong nước đã có những phiên tăng liên tục.
Cao nhất trong 6 năm qua và xen kẽ cả những phiên giảm.
Lượng thịt lợn nhập khẩu đang tăng mạnh trong khi giá ô tô những ngày giáp Tết lại giảm sâu.
Đáng chú ý, hiện nhiều người đặt mua vé máy bay giá rẻ đang bị lừa mất tiền.
Tại các trang bán vé máy bay online không phải đại lý chính thức của các hãng hàng không.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong tuần, giá vàng liên tục tăng từ những ngày đầu tuần.
Giá vàng thế giới tăng mạnh kéo theo thị trường vàng trong nước liên tục điều chỉnh tăng.
Tới gần 1 triệu đồng một lượng.
Tập đoàn Doji niêm yết giá vàng ở mức 43,75 đến 44 triệu đồng một lượng.
Tăng 700.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và tăng 800.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Chênh lệch giá bán vẫn đang cao hơn giá mua 250.000 đồng một lượng.
Hiện vàng đang có phiên tăng giảm đan xen.
Tại thị trường trong nước, nhu cầu thịt lợn đang tăng nhanh vào dịp cuối năm.
và giáp tết nguyên đán canh tí hai nghìn hai mươi
Việc nhập khẩu thịt lợn trong những tháng qua đã có chiều hướng tăng mạnh.
Cơ cấu chủng loại thịt lợn nhập khẩu về Việt Nam chủ yếu là loại thịt cốt lết.
Thịt cắt miếng, chân giò, móng giò, xương từ các nước có ngành chăn nuôi phát triển.
Như Ba Lan, Đức, Pháp, Mỹ, Hà Lan.
Thịt lợn nhập khẩu khi đưa ra thị trường có giá khoảng 33 đến 35 nghìn đồng một kg.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán 2019.
Lúc này, nhu cầu mua ô tô phục vụ việc đi chơi cũng như việc đi lại của người dân tăng cao.
Cùng với đó, sự cạnh tranh quyết liệt của các thương hiệu lớn.
Khiến thị trường ô tô trong nước nóng hơn bao giờ hết.
Theo VAMA, lượng xe lắp ráp trong nước tiêu thụ trong tháng 11 giảm 12,4%.
Và tính chung 11 tháng giảm 12,8%.
Trong khi xe nhập khẩu tăng tương ứng là 15% và 105%.
Hiện hàng loạt các thương hiệu lớn giảm giá mạnh những mẫu ô tô hot.
Khiến giá bán của các mẫu xe này thấp chưa từng thấy.
Tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Được Ngân hàng Nhà nước công bố tăng mạnh 10 đồng.
Tuy nhiên, giá trao đổi đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại.
Và trên thị trường tự do đi ngang cả chiều mua và chiều bán.
Nhưng các ngoại tệ mạnh lại diễn biến giảm mạnh chiều mua và tăng mạnh chiều bán.
Vietcombank niêm yết giá mua bán đô la Mỹ.
ở mức hai mươi ba tám mươi bốn
Đến 23.230 đồng một đô la Mỹ.
Giá trao đổi đồng đô la Mỹ trên thị trường tự do.
Cũng đi ngang cả chiều mua và chiều bán so với phiên trước.
Đồng euro giảm mạnh, 157 đồng một euro chiều mua vào.
và tăng 24 đồng một euro chiều bán ra.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định số 30/2019 QĐ UBND.
Về việc ban hành quy định và bảng giá các loại đất trên địa bàn.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến 31 tháng 12 năm 2021.
Quyết định ban hành bảng giá các loại đất được sử dụng làm căn cứ trong các trường hợp sau.
Tính tiền sử dụng đất, tính thuế sử dụng đất, tính giá trị quyền sử dụng đất.
Để trả cho người tự nguyện trả lại đất cho nhà nước.
Nhà bình dân đang dần vắng bóng trên thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ kéo theo nhiều áp lực đáng kể cho phát triển hạ tầng an sinh xã hội.
Khi nhu cầu về nhà ở bộ phận thu nhập thấp ngày càng nhiều.
Trong khi nguồn cung đã chẳng có bao nhiêu, nay lại tập trung quá nhiều vào phân khúc nhà ở cao cấp.
Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh, nguồn cung nhà ở bình dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2020 sẽ rất hạn chế.
Bởi 74% tổng số dự án là những dự án có đất hỗn hợp, quy mô lớn.
Nằm tại các quận ven và các huyện ngoại thành.
Nguồn cung chủ yếu là nhà ở bình dân.
Các dự án này đều bị ách tắc thủ tục công nhận chủ đầu tư nên khó có thể triển khai.
Tự nhận là đại lý vé máy bay của các hãng hàng không lớn và có thể mua được vé với giá ưu đãi.
Nhiều đối tượng trên các chợ online đã vờ nhận đặt cho khách.
Sau đó cung cấp mã vé chưa thanh toán để lừa khách hàng chuyển tiền thật.
Khách hàng mua vé máy bay online nên cẩn trọng.
Gần đây, nhiều khách hàng mua vé máy bay trên trang web.
Vé máy bay của tui.com đã bị lừa mất tiền khi mua phải vé có mã giữ chỗ.
Sau 24 giờ không đạt lệnh thanh toán, mã sẽ tự động hủy.
các khách hàng mua vé máy bay trên trang web
Và Vietjet Air, trang web trên không phải đại lý chính thức được các hãng cấp phép.
Nên không hỗ trợ xử lý mà chỉ dừng ở mức cảnh cáo, tư vấn. Thưa quý vị.
các khách hàng mua vé máy bay trên trang web
Các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.